Theo Cục Sở hữu trí tuệ Bộ Khoa học và Công nghệ, sản phẩm bưởi Vĩnh Tường đã chính thức được cấp giấy chứng nhận đăng ký nhãn hiệu tập thể.
Đây thực sự là tin vui đối với chính quyền và người dân địa phương của tỉnh Vĩnh Phúc.
Vào đúng thời điểm sản phẩm bưởi đang cho thu hoạch, mở ra những triển vọng mới đối với sự phát triển của cây bưởi tại Vĩnh Tường.
Nhờ chịu khó học hỏi, áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật, đến nay sau 14 năm trồng với 160 gốc bưởi diễn.
Mỗi năm gia đình ông Phùng Văn Tân thu nhập gần 300 triệu đồng.
Đặc biệt khi sản phẩm bưởi Vĩnh Tường được đăng ký nhãn hiệu sẽ góp phần khẳng định uy tín, tăng sức cạnh tranh trên thị trường. Chúng tôi đã có cái tên tuổi trên thị trường của cái bưởi Vĩnh Tường rồi. Thì cái mừng nhất là này là để làm sao tất cả mọi người hướng về cái chất lượng. Đấy, thành phẩm ra được một quả bưởi cho thị trường thì.
Chúng ta cần chất lượng mà chúng tôi thấy là rất mừng là này, sau nay mai cái quả bưởi chúng tôi được sự giúp đỡ của các cơ quan ban ngành là chúng tôi sẽ làm sao cố gắng mà vươn xa cái quả bưởi ra và bán nó có thương hiệu.
Bán thương hiệu thì cái giá thành nó cũng sẽ phải khác đi.
Những năm gần đây, huyện Vĩnh Tường luôn tạo nhiều điều kiện thuận lợi, khuyến khích người dân chuyển đổi cơ cấu cây trồng, hỗ trợ về giống, kỹ thuật.
Từng bước đưa cây bưởi diễn vào trồng thay thế các loại cây truyền thống.
Hiện nay toàn tỉnh đã có hơn 87 hectare trồng bưởi.
Trong đó bưởi diễn là gần 50 hectare.

Độ kỹ thuật về chăm sóc, cắt tỉa cành, phòng trừ sâu bệnh nó đúng theo yêu cầu kỹ thuật thì mới đảm bảo được cái chất lượng theo cái chương trình sản xuất theo cái hướng VietGAP, thì mới đảm bảo được cái chất lượng an toàn vệ sinh thực phẩm, thì mới đủ điều kiện để dán cái nhãn hiệu bưởi Bình Tường đưa ra thị trường.
Cấp giấy chứng nhận đăng ký nhãn hiệu bưởi Vĩnh Tường là động lực giúp người nông dân gắn bó, tâm huyết với sản phẩm do mình làm ra.
Đồng thời đổi mới trong sản xuất, trồng trọt và có thể làm giàu trên chính mảnh đất quê hương.
Sau sản phẩm bưởi, có thể nhiều rau củ quả khác và nhiều sản phẩm khác được người dân trên địa bàn huyện chuyên tâm canh tác.
Tạo ra các sản phẩm có chất lượng, uy tín, an toàn, phục vụ người tiêu dùng.